Đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn, đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy Thái Bình.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng cho rằng điểm nổi bật của tỉnh Thái Bình là bước đầu thực hiện nghiêm.
Việc sáp nhập sắp xếp các đơn vị sự nghiệp công lập phù hợp với tình hình địa phương, cơ bản bảo đảm ổn định.
Không làm ảnh hưởng đến chức năng nhiệm vụ được giao, hoàn thành việc xây dựng vị trí việc làm và rà soát cơ cấu.
Lại đội ngũ cán bộ công chức các cấp, công tác đào tạo bồi dưỡng và cập nhật kiến thức mới cho cán bộ công chức.
Và đảng viên được quan tâm. Đồng chí lưu ý, căn cứ vào các quy định của Trung ương và tình hình thực tế ở địa phương.
Thực hiện tốt công tác chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp, trong đó quan tâm đến công tác đào tạo bồi dưỡng.
Luân chuyển, điều động, bổ nhiệm, đánh giá và sắp xếp, bố trí cán bộ gắn với chuẩn bị nhân sự Đại hội Đảng các cấp.
Nhiệm kỳ 2020-2025, rà soát điều chỉnh bổ sung quy hoạch các chức danh cán bộ lãnh đạo, quản lý, bảo đảm số lượng, cơ cấu và chất lượng.